Vụ việc bé VA 8 tuổi, thành phố Hồ Chí Minh tử vong do bị dì ghẻ trút đòn roi khiến dư luận rúng động suốt một thời gian dài bởi hàng loạt những tình tiết đau lòng.
Dù sự việc đã trải qua một thời gian khá dài, nhưng trong lòng mỗi người, đặc biệt là những người thân của bé VA, vẫn luôn đau đáu nỗi niềm tiếc thương như muốn tìm lại công bằng cho bé.
Mới đây, theo thông tin từ báo Đời Sống và Pháp luật, bác ruột của bé VA, anh Nguyễn Quang Vinh đã đăng tải trên mạng xã hội tình hình mới nhất về quá trình điều tra vụ việc thương tâm này.
Nay nghe bên anh PC01, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh trực tiếp thụ lý, chỉ đạo giải quyết vụ VA, nói mà mình cảm thấy nhẹ lòng.
Anh Bảo đang làm kết luận điều tra, gia đình cứ yên tâm, vụ việc của cháu phải xử lý nhanh, đúng người, đúng tội, đúng pháp luật, không gia hạn thời gian điều tra nữa mà đang xử lý một cách nhanh nhất.
Cảm ơn các anh nhiều, thiên thần của bác.
Trước thông tin này, cũng có rất nhiều người bày tỏ sự vui mừng cũng như mong lực lượng chức năng nhanh chóng làm rõ vụ án.
Xử lý đúng người đúng tội đối với dì ghẻ Nguyễn Võ Quỳnh Trang và bố ruột của bé là Nguyễn Kim Trung Thái.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, Nguyễn Kim Trung Thái và Nguyễn Võ Quỳnh Trang có mối quan hệ tình cảm và sống chung như vợ chồng từ tháng 6 năm 2023.
Tại căn hộ trung cư Saigon Pearl cùng với con gái VA, con riêng của Thái.
Trong khoảng thời gian này, Trang thỉnh thoảng có đánh, la cháu VA.
Đến tháng 10 năm 2020, bé Va phải học online, Thái giao Trang kèm con gái học.
Trang thường chửi mắng.
Dùng nhiều hung khí tác động vật lý lên cháu.
Riêng ngày 22 tháng 12 năm 2021, ngày bé VA tử vong, trong khoảng thời gian dài từ 14 đến 18 giờ.
Trang đã dùng hung khí bằng gỗ dài khoảng 90 cm, ra tay mạnh rất nhiều lần khắp nơi trên người cháu.
Đáng chú ý, Trang lấy chân tác động mạnh vào các vùng nhạy cảm của cháu.
Trang còn dùng dây buộc tay chân để khi bé VA bị kiệt sức nhưng vẫn bị bắt quỳ học, vừa quỳ học vừa uống nước.
Khi nạn nhân đang quỳ, Trang dùng tay tác động mạnh.
Khiến cháu gái bị kiệt sức như muốn đổ gục.
Chưa dừng lại, Trang tiếp tục bắt cháu ngồi vào ghế học.
Khi cháu gái đang ngồi ghế, Trang dùng chân khiến cháu gái té ngã.
Và cháu tiếp tục gắng gượng ngồi lên ghế, nhưng không còn chút sức lực để ngồi, khó thở.
Thấy vậy Trang đỡ cháu gái ngồi lên chiếc giường trong nhà, nhưng cháu không còn sức nên té ngã, sức khỏe lúc này rất yếu.
Trang tiếp tục kéo cháu ngồi dậy thì miệng cháu trào ra nước, những chất màu trắng.
Sau đó bé Va ngã xuống đất ngất lịm.
Trang lúc đó mới gọi điện thoại cho Thái về nhà đưa VA vào viện, thế nhưng cháu bé được xác định đã tử vong.
Ngày 4 tháng 1 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về việc khởi tố bổ sung vụ án giết người và che giấu tội phạm.
Đồng thời có quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người.
Và có quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Nguyễn Kim Trung Thái về hành vi đối xử tàn ác với con ruột.
Và che giấu tội phạm để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Đến ngày 16 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã có thông báo kết luận giám định nguyên nhân tử vong của cháu VA.
Là do phù phổi cấp và sốc chấn thương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vậy là ngày pháp luật tuyên án cho những hành vi mất nhân tính của Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Trung Kim Thái đã không còn xa.
Tuy nhiên, có lẽ sẽ không có bản án nào bù đắp được những đau đớn cho cháu VA đã phải trải qua, cũng như nỗi đau để lại cho gia đình nạn nhân.
Hiện tại, người thân của bé VA cũng như các luật sư vẫn đang quyết liệt tìm lại công bằng cho thiên thần nhỏ đáng thương.
Theo thông tin từ luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Vào ngày 17 tháng 1 năm 2022, ông đã cùng mẹ cháu VA làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra Công an Tp Hcm PC01.
Về các nội dung liên quan đến vụ án và việc mời luật sư bảo vệ quyền lợi cho cháu.
Trước đó, cơ quan điều tra đã nhận được nhiều hồ sơ đăng ký bảo vệ quyền lợi cho cháu bé được gửi đến.
Tại buổi làm việc, mẹ cháu bé thống nhất với cơ quan điều tra mời ba luật sư bảo vệ quyền lợi miễn phí.
Trên cơ sở đó, cơ quan điều tra đã cấp thông báo về việc đăng ký bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các luật sư, bao gồm.
Luật sư Trần Thị Ngọc Nữ, Chi hội trưởng Chi hội luật sư, Hội bảo vệ quyền trẻ em Tp Hcm.
Luật sư Phạm Công Hùng, Giám đốc Công ty luật trách nhiệm hữu hạn một thành viên Công Hùng và Cộng sự, đoàn luật sư Tp Hcm.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, thuộc đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Luật sư Thơm nêu quan điểm.
Hành vi phạm tội của bị can Nguyễn Võ Quỳnh Trang đã xâm phạm đến quyền được bảo vệ về thân thể, sức khỏe, danh dự, nhân phẩm và xâm phạm tính mạng con người, đặc biệt là tính mạng trẻ.
Là người yếu thế được hiến pháp, pháp luật, công ước quốc tế quyền trẻ em bảo vệ. Do đó, cần thiết phải xử lý nghiêm minh nhất theo quy định của pháp luật.
Hành vi của dì ghẻ Nguyễn Võ Quỳnh Trang thể hiện bản tính ác độc, không còn tính người, trong cùng một thời gian liên tục đã phạm hai tội.
Trong đó có tội đoạt mạng người theo khoản 1 điều 123 là tội đặc biệt nghiêm trọng, có nhiều tình tiết định khung tăng nặng. Đoạt mạng người dưới 16 tuổi có tính chất côn đồ, cố ý thực hiện phạm tội đến cùng, và tội đối xử tàn ác với người khác theo quy định tại khoản 2 điều 140 Bộ luật hình sự.
Ông Thơm cho rằng việc cần thiết phải loại trừ vĩnh viễn đối tượng này khỏi xã hội là có căn cứ và đúng quy định của pháp luật.
Đối với hành vi của người bố Nguyễn Kim Trung Thái, cơ quan điều tra khởi tố Thái về hai tội danh hành hạ người khác và che giấu tội phạm. Đây là quyết định tố tụng ban đầu.
Sau này, trên cơ sở nghiên cứu hồ sơ vụ án, nếu có căn cứ thì ông sẽ cùng các luật sư đồng nghiệp kiến nghị xử lý Thái đồng phạm với Trang về hành vi đoạt mạng người.
Theo luật sư Thơm, nếu trong quá trình điều tra có căn cứ xác định ngày 22 tháng 11, Thái trực tiếp hoặc gián tiếp biết Trang ra tay tàn độc.
Với con gái, song không những không can ngăn mà còn giúp sức về mặt tinh thần, bỏ mặc cho đối tượng ra tay với con đến tử vong, thì sẽ phải chịu trách nhiệm đồng phạm đoạt mạng người với lỗi cố ý gián tiếp theo khoản 2 điều 10 Bộ luật hình sự.
Có thể thấy hành vi của người bố là vô cảm, lạnh lùng, tàn ác khi cùng Nguyễn Võ Quỳnh Trang tham gia vào những trận đòn roi trút lên con gái suốt thời gian dài.
Cháu gái đã thiếu thốn tình cảm của mẹ do bị ngăn cản gặp.
Nhưng Thái không thương yêu bù đắp cho con mà lại để người tình đối xử tàn độc với cháu đến tử vong nên cần phải xử lý nghiêm minh nhất.
Hiện nay, vụ án đã và đang được cơ quan điều tra quyết liệt điều tra theo quy định của Bộ luật tố tụng để đưa các đối tượng ra xét xử.
Mọi người hãy vững tin vào công lý và sự nghiêm minh của pháp luật.
Không một ai có thể dung túng, bao che và có thể biện minh được cho tội ác sát hại nạn nhân nhỏ tuổi dã man tàn bạo trong nhà nước pháp quyền.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm chia sẻ.
Kẻ thù ác thì sẽ phải đền tội, nhưng những đòn roi mà nạn nhân phải chịu đựng cùng nỗi đau đến xé lòng của người thân ở lại sẽ mãi mãi không thể nguôi ngoai.
Hy vọng pháp luật sẽ có một hình phạt nghiêm minh cho những tội ác tày trời mà hai kẻ mất nhân tính Quỳnh Trang và Kim Thái đã gây ra.
Chúng tôi sẽ cập nhật đến quý vị chi tiết bản án của các đối tượng trên ngay sau khi cơ quan chức năng đưa ra thông tin chính thức.